Trong đó khu vực ven biển phía đông cũng như là các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Nền nhiệt đêm nay nhiều nơi ở vùng núi phía Bắc như tại Lào Cai, Hà Giang.
Cao Bằng, Bắc Cạn hay là cả Lạng Sơn chỉ dao động trong khoảng từ 19 đến 21 độ, trời rét nhẹ.
Riêng tại Sapa, nhiệt độ có thể xuống dưới 10 độ.
Sang ngày mai, mưa chỉ còn xuất hiện chủ yếu ở khu vực vùng núi.
Do vậy mà nhiệt độ toàn vùng sẽ tăng lên mức từ 29 cho đến 32 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh sẽ mở rộng thêm vùng ảnh hưởng xuống phía Nam.
Khiến phần từ Hà Tĩnh trở ra đến Thanh Hóa cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Nền nhiệt khu vực này trong ngày mai tiếp tục thấp, chỉ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Còn phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng chỉ dao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên trời có nắng.
Và nhiệt độ vẫn duy trì ở mức cao từ 32 cho đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động cường độ trung bình.
Đêm nay Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng.
Nền nhiệt Tây Nguyên cao, giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Chiều và tối mai, phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ lại có mưa rào và rông nhiều nơi.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa to và rông mạnh.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa đông bắc trong đêm nay và ngày mai.
Ở vịnh Bắc Bộ vẫn duy trì những cơn mưa rông với diện mưa ở mức giải rác.
Gió hướng đông bắc mạnh ở mức cấp 4.
Còn ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc đến đông mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Mưa rông về chiều và tối, còn gió Tây Nam yếu ở mức cấp 3 và cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.